Trước đó, dù luôn nỗ lực không để một khe nứt nhỏ cho dịch COVID-19.
Thì đến nay Triều Tiên vẫn không thoát khỏi sự xâm nhập của biến thể phụ của Omicron.
Sau khi ghi nhận những ca mắc mới và ca tử vong mới do COVID-19.
Ngay lập tức, chính quyền đất nước này đã tăng cường các biện pháp chống dịch.
Lên mức cao nhất để ngăn chặn hoàn toàn sự lây lan của virus.
Đầu năm 2020, trước khi virus SARS-CoV-2 lây lan ra toàn thế giới.
Triều Tiên đã áp dụng những biện pháp nghiêm ngặt nhất nhằm ngăn chặn virus.
Và gọi đây là vấn đề sống còn của quốc gia.
Triều Tiên đã cách ly những người có triệu chứng giống COVID-19.
Và dừng các hoạt động đi lại cũng như thương mại xuyên biên giới trong 2 năm.
Tuyến đường sắt trao đổi hàng hóa giữa Triều Tiên và Trung Quốc.
Đã bị dừng lại vào cuối tháng 4 năm 2022.
Sau khi các ca mắc COVID-19 gia tăng ở tỉnh Đan Đông của Trung Quốc.
giáp với Triều Tiên, chỉ 4 tháng sau khi tuyến đường này được mở.
Trong giai đoạn mở cửa ngắn ngủi đầu năm 2022.
Triều Tiên đã thực hiện khử khuẩn liên tục trong nhiều tháng.
Và tách riêng các loại hàng hóa vận chuyển bằng đường sắt từ Trung Quốc.
Các loại khẩu trang lọc khí và các trang phục bảo hộ.
Đã được sử dụng ở một số khu vực biên giới giữa Triều Tiên và Trung Quốc.
Từ tháng 4 năm 2022.
Triều Tiên cũng áp dụng lệnh giới nghiêm vào ban đêm ở gần biên giới.
Từ tháng 3 năm 2022.
Tất cả các chuyến hồi hương ở Triều Tiên cũng bị tạm dừng từ đầu năm 2020.
Trước đó, Triều Tiên đã cảnh báo không để dù chỉ một khe nứt nhỏ.
Hay bất kỳ sai lầm nào trong quá trình cách ly phòng chống dịch covid mười chín.
Theo NK News, một trang tin tức về Triều Tiên.
COVID-19 có thể đã xâm nhập vào Triều Tiên qua một số con đường như sau.
Những người mắc bệnh vượt biên vô tình làm lây lan virus.
Theo trang này, có khả năng vẫn có những tuyến đường buôn lậu tiếp tục hoạt động.
Giữa Trung Quốc và Triều Tiên, cũng như đã có một số trường hợp.
Nhập cảnh bất hợp pháp vào Triều Tiên từ Hàn Quốc.
Được ghi nhận kể từ khi đại dịch bùng phát.
Cả hai nguyên nhân trên đều có thể là nguyên nhân virus xâm nhập vào Triều Tiên.
Nếu những người mắc bệnh tiếp xúc với các công dân khác.
Nguy cơ lây lan từ các loài động vật mắc bệnh.
Một số loài động vật có thể đã xâm nhập vào Triều Tiên và mang theo mầm bệnh COVID-19.
Mặc dù Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh Mỹ CDC nhận định.
Nguy cơ virus lây từ động vật sang người tương đối thấp.
Nhưng đã có những báo cáo về các trường hợp động vật mắc bệnh như chồn, chuột và hươu.
Lây lan virus sang con người qua tiếp xúc gần.
Virus xâm nhập qua hàng hóa nhập khẩu.
Mặc dù Triều Tiên và Trung Quốc đã dừng trao đổi thương mại vào cuối tháng 4 năm 2021.
Nhưng mạng lưới vận chuyển của Triều Tiên vẫn tiếp tục vận chuyển hàng hóa.
Những người đi biển của Triều Tiên có lẽ đã mắc bệnh trong khi tiếp xúc với các thủy thủ khác.
Và cuối cùng đã lây virus cho các thủy thủ trên càng ở Triều Tiên.
Ngoài ra cũng có rủi ro, mặc dù tương đối thấp.
về việc hàng hóa chứa virus gây bệnh được chất lên những con tàu của Triều Tiên.
Trong khi các chuyên gia hầu như đều bác bỏ nguy cơ lây nhiễm qua hàng hóa.
Thì Trung Quốc đã khẳng định rằng hàng hóa nhập khẩu là nguyên nhân gây ra một số ca mắc gần đây tại nước này.
Các chuyên gia nhận định, một đợt bùng phát COVID-19 lớn sẽ gây ra những hậu quả khủng khiếp.
Cho hệ thống y tế Triều Tiên và có thể gây ra tình trạng bất ổn.
Giữa bối cảnh nước này đối mặt với những vấn đề khác như thiếu lương thực nghiêm trọng.
Với sự ứng phó khẩn trương và kịp thời của chính phủ Triều Tiên.
Hy vọng dịch bệnh sẽ không trở nên trầm trọng và khó kiểm soát như một vài quốc gia trước đó.